Thưa quý vị, mô hình cho vay ngang hàng còn gọi đơn giản là vay online trực tuyến.
Mô hình này đã xuất hiện tại Việt Nam từ năm 2017 với sự ra đời của hàng loạt công ty cho vay.
Thế nhưng sự hoạt động của mô hình này trong thời gian qua đã và đang tiềm ẩn nhiều rủi ro và bất cập.
Bản chất của P2P lending là mô hình kinh doanh mới, dịch vụ sáng tạo dựa trên nền tảng công nghệ số.
Kết nối trực tiếp người đi vay với người cho vay mà không thông qua trung gian tài chính.
Theo đó, công ty P2P Lending cung cấp nền tảng giao dịch trực tuyến để người đi vay kết nối, trực tiếp vay mượn với người cho vay.
Toàn bộ hoạt động vay trả nợ, bao gồm cả gốc và lãi, giữa người đi vay và người cho vay.
Được nền tảng giao dịch trực tuyến ghi nhận và lưu trữ bằng các bảng.
Điện tử, số hóa.
Tiện lợi của P2P lending là người đi vay không gặp mặt, không phải thế chấp. Đây là một hình thức mà khi tôi tìm hiểu thì tôi thấy nó không có tính pháp lý.
Nó có rất nhiều rủi ro và đặc biệt là cái lãi suất của nó, nếu mà tính toán ra trên cái bộ lãi suất của nó thì đó là một hình thức tôi nghĩ là hình thức vay cắt cổ, chính xác là như vậy. Vì cái lãi suất quá cao, nó tới hàng ngàn phần trăm chứ không phải hàng trăm phần trăm nữa. Cái người cho vay thì cái nguy hiểm nhất là họ không biết cái người đi vay thế nào.
Không biết năng lực tài chính, không biết khả năng trả nợ, không biết là phương án dự án, mục đích sử dụng làm gì.
Kể cả tư cách đạo đức cũng không biết.
Cho nên là họ sẽ phụ thuộc hoàn toàn vào cái đơn vị trung gian giới thiệu thế nào đó, cho vay ai đó.
Và có tính chất là gợi ý, cung cấp cái dịch vụ và chấm điểm hay là phân loại khách hàng.
Hiện P2P Lending đã và đang góp phần thúc đẩy tài chính toàn diện.
Đặc biệt là tại các địa bàn mà hệ thống tài chính chưa phát triển.
Người dân, các hộ kinh doanh, doanh nghiệp nhỏ và vừa ít có khả năng tiếp cận các dịch vụ tài chính ngân hàng.
Với chi phí thấp, ít thủ tục.
Đến nay, tỷ lệ tăng trưởng cho vay P2P tại Việt Nam đã đạt 35.
Lý do khiến P2P phát triển mạnh là do nhu cầu vay mượn tiền của người dân rất lớn.
Trong khi việc tiếp cận vốn tín dụng tại các ngân hàng thương mại gặp nhiều khó khăn về thủ tục thẩm định.
Hỗ trợ cho vay đối với khoản tiền thấp từ vài triệu đến vài chục triệu đồng.
Tuy nhiên, hành lang pháp lý vẫn để trống với hình thức cho vay ngang hàng P2P tại Việt Nam.
Nghĩa là người đi vay, người cho vay và doanh nghiệp đã tham gia dịch vụ này.
Đành chấp nhận khoác trên mình chiếc áo mang tên rủi ro.
Thưa quý vị và các bạn, mô hình cho vay ngang hàng đang phát triển rất nhanh ở Việt Nam.
Nhưng lại tiềm ẩn nhiều rủi ro khó lường do thiếu khung pháp lý đầy đủ.
Chính vì vậy, để hoàn thiện pháp lý để quản lý loại hình kinh doanh này đang là yêu cầu cấp thiết.
Và bên cạnh đó cũng cần xử lý.
Nghiêm các hành vi biến tướng của mô hình kinh doanh mới này theo quy định của luật các tổ chức tín dụng.
Theo Ngân hàng Nhà nước, trong 40 công ty cho vay ngang hàng P2P lending đang hoạt động ở Việt Nam hiện nay.
10 đơn vị có nguồn gốc từ Trung Quốc và một số công ty từ Indonesia và Singapore.
Một số doanh nghiệp trong số này đã xuất hiện những hoạt động biến tướng, vi phạm pháp luật về ngân hàng và tín dụng.
Chính vì vậy, cơ quan quản lý cần nghiên cứu để đưa vào quản lý.
Nhanh chóng ban hành khuôn khổ pháp lý thử nghiệm các hình thức.
Và nó có rất nhiều rủi ro và đặc biệt là cái lãi suất của nó nếu mà tính toán ra trên cái bộ lãi suất của nó thì đó là một hình thức tôi nghĩ là hình thức vay cắt cổ, chính xác là như vậy. Vì cái lãi suất quá cao, nó tới hàng ngàn phần trăm.
Theo các chuyên gia, trong quá trình chờ đợi chế tài của pháp luật.
Người dân, doanh nghiệp nên tìm hiểu kỹ thông tin.
Khi tham gia các nền tảng P2P lending.
Bản thân các doanh nghiệp, cá nhân khi chấp nhận các hình thức cho vay này.
Cũng phải chuẩn bị sẵn trước những rủi ro.
Khi mà có phát sinh tranh chấp.
Thì chúng ta là không có khung pháp lý để điều chỉnh.
Thì đó là những cái rủi ro mà cần phải chú ý tới.
Khi mà bước vào nên có những cái điều khoản rõ ràng.
Phải tìm hiểu kỹ đâu là người cung cấp dịch vụ cho mình.
Trách nhiệm và nghĩa vụ của họ là gì.
Phải tìm hiểu rất là kỹ trước khi tham gia vào một cái lĩnh vực.
Mà chưa có khung pháp lý điều chỉnh.
P2P lending có nhiều lợi thế hơn so với cho vay truyền thống.
Nhờ sự linh hoạt cho phép các bên tự thỏa thuận.
Các điều kiện vay có lợi hơn cho mình.
Nó cũng giúp rút ngắn đáng kể thời gian và chi phí giao dịch.
Tuy nhiên, cam kết giao dịch trong mô hình cho vay ngang hàng.
Đòi hỏi phải có hành lang pháp lý rõ ràng.
Để tránh hoạt động này bị méo mó, biến tướng.
Gây rủi ro cho cả ba phía: trung gian, người đi vay và người cho vay.